Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, dù số vụ tai nạn giao thông đã giảm đến 24.
Nhưng tình trạng học sinh sinh viên vi phạm trật tự giao thông vẫn còn phổ biến.
Qua các đợt tuần tra kiểm soát và lập tổ chốt chặn từ đầu năm đến nay.
Cảnh sát giao thông Công an tp Hồ Chí Minh đã xử phạt hơn 250 trường hợp học sinh, sinh viên.
Vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ, tăng hơn 22% so với cùng kỳ.
Đặc biệt đáng lo ngại là số vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh.
Sinh viên vẫn còn cao, với 40 vụ, làm 35 trường hợp thương vong.
Lực lượng chức năng cho biết qua xử lý, những lỗi vi phạm chủ yếu là không đủ tuổi điều khiển phương tiện.
Vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm khi điều khiển xe hoặc chạy quá tốc độ.
Ngoài xử phạt nghiêm, tăng cường tuyên truyền an toàn giao thông trong học đường là những giải pháp.
Đã và đang được Cảnh sát Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh triển khai để sớm kéo giảm thực trạng học sinh.
Sinh viên vi phạm luật giao thông.
Sau một thời gian dài trinh sát, nắm bắt tình hình trên môi trường mạng xã hội.
Internet và thủ đoạn giao nhận, vận chuyển, tàng trữ, thì vào ngày 12 tháng 10 năm 2000.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội đã tiến hành kiểm tra đột xuất, phát hiện cơ sở kinh doanh tập kết pháo hoa.
Giả mạo pháo hoa của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21 Bộ Quốc phòng.
Đây là vụ việc đầu tiên phát hiện hàng hóa giả mạo.
Là pháo hoa, mặt hàng mà được quản lý chặt chẽ theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm công tác phòng chống cháy nổ, an toàn đến sức khỏe và tính mạng của con người.
Đội quản lý thị trường số 1 phối hợp với đội quản lý thị trường số 4 thuộc Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra đột xuất, phát hiện cơ sở kinh doanh tập kết pháo hoa tại căn hộ tầng 2 chung cư mini.
Số 23 ngõ 3 phố Thái Hà, Đống Đa, Hà Nội, đang tập kết kinh doanh hàng hóa là pháo hoa giả mạo.
Thực tế kiểm tra, đoàn kiểm tra phát hiện có 1.459 ống phóng pháo hoa.
Với nhiều kích cỡ được đóng đựng trong các hộp và giàn phóng, không có hóa đơn chứng từ.
Trong số hàng này đã được xác nhận tại chỗ là giả mạo của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21.
Bộ Quốc phòng có địa chỉ tại xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Đoàn kiểm tra tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xác minh.
Mở rộng đảm bảo xử lý triệt để, nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Với thủ đoạn tàng trữ cất giấu hàng giả này trong khu dân cư, tiềm ẩn hiểm họa không chỉ đối với người sử dụng.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao đối với người dân đang sinh sống trên địa bàn.
Mặt khác, trong trường hợp cụ thể này, lực lượng quản lý thị trường đã bước đầu ngăn chặn có hiệu quả hàng giả được lưu thông.
Chào bán, giao dịch thông qua các nền tảng mạng xã hội, Internet.
Hiện nay ma túy đang được ngụy trang tinh vi dưới nhiều hình thức.
Đặc biệt là được bày bán ở các cổng trường nhằm hướng tới nhóm đối tượng là học sinh.
Để ngăn chặn ma túy học đường, các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều biện pháp thực hiện.
Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có sự phối hợp trong việc giáo dục.
Tuyên truyền pháp luật cho học sinh sinh viên, xây dựng hệ thống giải pháp phòng ngừa ma túy trong học đường.
Thường xuyên kiểm tra, rà soát các hàng quán và triển khai các biện pháp phát hiện.
Đấu tranh xử lý các vi phạm về sử dụng trái phép chất ma túy trong khu vực trường học.
Theo lực lượng chức năng, nắm bắt được tâm lý của các em học sinh thích ăn quả vặt.
Được trang trí bắt mắt, bày bán ngoài cổng trường.
Các đối tượng sẽ tẩm ma túy vào trong các loại thực phẩm đó.
Khi các em thử sẽ cảm thấy vị ngon lạ, thích thú.
Lâu dần hình thành nên thói quen bị lệ thuộc, nguy cơ dính phải ma túy là điều không khó.
Việc tuyên truyền giáo dục để các em nắm được kiến thức.
Cũng như phân biệt được các loại ma túy mới tại các buổi ngoại khóa giữa nhà trường.
Và lực lượng công an sẽ giúp cho mỗi học sinh chủ động trong mọi tình huống.
Về phía nhà trường thì đã tổ chức tuyên truyền tới từng học sinh, thể hiện bằng việc.
Thứ nhất là ký cam kết đầu năm học là thực hiện tốt việc phòng chống ma túy.
Cũng như là thuốc lá điện tử trong năm học và có xác nhận của cha mẹ học sinh.
Việc thứ hai trong công tác tuyên truyền nhà trường đó là tuyên truyền trong các buổi ngoại khóa.
Về việc sử dụng thuốc lá điện tử.
Việc thứ ba đó là tuyên truyền trong các giờ học, đặc biệt là môn giáo dục công dân.
Và môn hoạt động trải nghiệm.
Và cái thứ tư là nhà trường sử dụng bằng phương pháp sử dụng các hình ảnh do giáo viên chủ nhiệm.
Sẽ tuyên truyền cho các con trong các giờ sinh hoạt lớp qua hình ảnh.
Để các con nhận biết những sản phẩm mà liên quan đến ma túy.
Tôi rà soát tất cả các hàng quán ở khu vực cổng trường và có cái việc mà thường xuyên.
Chúng tôi có công tác tuyên truyền đối với các cái cửa hàng trên.
Để mà khi bán những cái mặt hàng cho các cháu học sinh.
Thì cũng phải đảm bảo theo đúng quy định pháp luật.
Các cửa hàng mà người ta bán cái mặt hàng đó rồi.
Nhưng người ta không biết là cái việc đó là việc vi phạm.
Hình thức tuyên truyền liên tục được lực lượng chức năng đổi mới nội dung kết hợp giữa nhiều hình thức.
Với mục tiêu mỗi em học sinh sẽ là một tuyên truyền viên cho gia đình và bạn bè.
Với hiểu biết của em sau buổi ngày hôm nay và với vai trò liên đội trưởng của nhà trường.
Thì em cảm thấy mình càng có trách nhiệm và có đầy đủ kiến thức để tuyên truyền rộng rãi.
Các bạn học sinh trong nhà trường cũng như mọi người thân trong gia đình.
Để tất cả mọi người đều quyết tâm nói không với ma túy.
Ngoài biện pháp tuyên truyền tại các trường.
Thì lực lượng công an cơ sở cũng cần làm tốt công tác điều tra cơ bản tại các cổng trường.
Dẹp bỏ các quán bán hàng không rõ nguồn gốc, yêu cầu các chủ cơ sở kinh doanh phải ký cam kết.
Có như vậy tình trạng sử dụng ma túy trong xã hội.